Kính thưa quý vị, quý vị đang theo dõi chuyên mục Tạp chí Đối ngoại phát sóng trên kênh Truyền hình Nhân dân. Ladies and gentlemen, you are watching Foreign Affairs Magazine on Nhân Dân TV.
Thưa quý vị, Israel là quốc gia thuộc khu vực Trung Đông, nằm trong nhóm các nước phát triển và là một trong số 25 nước có thu nhập bình quân đầu người cao nhất trên thế giới. Israel is a country in the Middle East and is in the top 25 countries in the world in terms of per capita income.
Là đối tác quan trọng của Việt Nam tại Trung Đông, Israel đã công nhận Việt Nam có nền kinh tế thị trường đầy đủ.
Theo con số thống kê đến năm 2015, kim ngạch thương mại song phương của hai quốc gia đã có bước tăng trưởng vượt bậc.
Đạt 2,3 tỷ đô.
theo con số thống kê đến năm hai nghìn mười năm kim ngạch thương mại song phương của hai quốc gia đã có bước tăng trưởng vượt bậc
Reaching 2.
Hai bên cũng đang tiếp tục đàm phán và hy vọng sẽ sớm ký kết hiệp định thương mại tự do FTA song phương.
Nhằm tạo nền tảng vững chắc hơn cho trao đổi kinh tế và thương mại giữa hai nước.
The two sides are currently in negotiations and hope that a free trade agreement will be signed soon.
nhằm tạo nền tảng vững chắc hơn cho trao đổi kinh tế và thương mại giữa hai nước
Để hiểu rõ hơn về quan hệ giữa Việt Nam với Israel trong giai đoạn hiện nay.
Xin mời quý vị khán giả hãy cùng gặp gỡ Đại sứ Nadav Eskar, Đại sứ Israel tại Việt Nam trong tiểu mục Chuyện Việt Nam.
để hiểu rõ hơn về quan hệ giữa việt nam và israel
Vietnam Stories will feature an interesting discussion with the Ambassador of Israel, Nadav Eshcar.
Trong tiểu mục Chuyện xa xứ, chúng tôi kính mời quý vị khán giả làm quen với.

và cuối cùng như thường lệ là tiểu mục nhắn gửi quê nhà với những lời nhắn gửi của cộng đồng người việt nam
Trainer who fell in love with Hanoi after visiting on holiday.
Và cuối cùng như thường lệ là tiểu mục nhắn gửi quê nhà với những lời nhắn gửi của cộng đồng người Việt Nam.
Đang sinh sống, học tập và làm việc tại các nước gửi tới người thân.
Và gia đình. And finally, we will share some messages sent between overseas Vietnamese communities and their families at home. Trước tiên, xin mời quý vị khán giả hãy cùng theo dõi những thông tin đối ngoại đáng chú ý ngay sau đây.
Here are some of the important events that made the headlines over the past week.
Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp xã giao Bộ trưởng Quốc phòng Liên bang Nga.
Đại tướng Sergei Shoigu.
Đang thăm Việt Nam theo lời mời của Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Tổng Bí thư khẳng định.
Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ và nhân dân Việt Nam hết sức coi trọng quan hệ hữu nghị truyền thống.
Hợp tác có hiệu quả với Liên bang Nga.
Trước sau như một, coi trọng phát triển quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Liên bang Nga.
Và coi đó là một trong những hướng ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Việt Nam luôn ủng hộ và mong muốn Liên bang Nga đóng vai trò to lớn hơn nữa.
Tại khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Coi đây là nhân tố tích cực đối với hòa bình và ổn định trong khu vực và trên thế giới.
Về phần mình, Bộ trưởng Sergei Shoigu bày tỏ vui mừng được trở lại thăm Việt Nam và nhấn mạnh.
Liên bang Nga luôn coi trọng củng cố và phát triển quan hệ hữu nghị truyền thống.
Và đối tác chiến lược toàn diện với Việt Nam.
Liên bang Nga sẽ nỗ lực thúc đẩy thực hiện các thỏa thuận hợp tác đã ký giữa hai nước trên các lĩnh vực.
Nhất là trong lĩnh vực hợp tác quốc phòng và kỹ thuật quân sự.
Tạo sự chuyển biến thực chất trong quan hệ song phương.
Bộ Quốc phòng Liên bang Nga sẽ hợp tác chặt chẽ với Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Nhằm đưa quan hệ hợp tác quốc phòng giữa hai nước phát triển theo hướng lâu dài.
Thiết thực, hiệu quả và tin cậy.
Hoa Kỳ coi trọng và mong muốn tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác nhiều mặt với Việt Nam.
Đây là khẳng định của Bộ trưởng James Mattis, Hoa Kỳ.
Trong cuộc hội kiến Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vào ngày 25.
Tháng 1 vừa qua.
Ông James Mattis đánh giá cao những thành tựu phát triển kinh tế và xã hội Việt Nam đạt được.
Trong thời gian qua, cũng như vị thế và vai trò ngày càng tăng của Việt Nam trong khu vực và trên thế giới.
Bộ trưởng thông báo về những hợp tác thiết thực, đa dạng và hiệu quả.
Trong lĩnh vực an ninh quốc phòng giữa hai nước.
Đặc biệt trong các lĩnh vực gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Đào tạo quân y, an ninh hàng hải ở Biển Đông và thực thi pháp luật trên biển.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao kết quả hội đàm giữa hai bộ trưởng Quốc phòng Việt Nam.
Và Hoa Kỳ, ghi nhận và bày tỏ hài lòng với những phát triển tích cực trong quan hệ hợp tác toàn diện.
Giữa hai nước trong thời gian qua.
Tổng Bí thư khẳng định chủ trương nhất quán của Đảng và Nhà nước Việt Nam coi trọng thúc đẩy.
Quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ, đưa quan hệ hợp tác đối tác toàn diện đi vào chiều sâu.
Vì lợi ích lâu dài của nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định và phát triển trong khu vực và trên thế giới.
Tổng Bí thư cho rằng chuyến thăm lần này của Bộ trưởng James Mattis sẽ góp phần củng cố.
Và triển khai các thỏa thuận cấp cao giữa hai nước.
Tổng Bí thư nhấn mạnh hai bên cần tiếp tục thúc đẩy giải quyết hậu quả chiến tranh.
Trong đó có việc rà phá bom mìn, tẩy độc môi trường, hỗ trợ nhân đạo và tìm kiếm quân nhân mất tích.
Tăng cường lòng tin và sự hiểu biết lẫn nhau, gác lại quá khứ, cùng nhau vượt qua khác biệt.
Phát huy điểm tương đồng, hướng tới tương lai để đưa quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước không ngừng phát triển.
Nhận lời mời của Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng phu nhân.
Đã dẫn đầu đoàn cấp cao Việt Nam đến sân bay quân sự Palam, New Delhi.
Bắt đầu chương trình dự hội nghị cấp cao ASEAN Ấn Độ.
Theo lịch trình, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ hội đàm với Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi.
Thăm và nói chuyện với cán bộ, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Ấn Độ.
Thủ tướng cũng tham dự phiên họp hẹp giữa các nhà lãnh đạo ASEAN và Thủ tướng Ấn Độ.
Dự hội nghị cấp cao ASEAN Ấn Độ, dự lễ phát hành tem kỷ niệm cấp cao ASEAN Ấn Độ.
Tham quan triển lãm 20 bức tranh về ASEAN Ấn Độ cùng một loạt các cuộc tiếp xúc song phương.
Với lãnh đạo các nước tham dự hội nghị, lãnh đạo các tập đoàn lớn của thế giới và châu Á.
Ngay sau khi đến thủ đô New Delhi, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc gặp với ông Anil Sardana.
Giám đốc điều hành công ty Tata Power và 8 đại diện các công ty thành viên của tập đoàn Tata.
Tata Power là công ty sản xuất điện lớn nhất Ấn Độ với tổng quy mô phát điện thương mại khoảng 10.699 MW.
Trong tất cả các lĩnh vực năng lượng, bao gồm thủy điện, nhiệt điện, điện gió, điện mặt trời.
Tại Việt Nam, Tata Power đang triển khai phát triển dự án nhà máy nhiệt điện BOT Long Phú 2 tại Sóc Trăng.
Và một số dự án trong các lĩnh vực khác.
Tại thủ đô Phnom Penh, Quân đội Hoàng gia Campuchia cùng với cơ quan tùy viên quốc phòng Việt Nam.
Đã khánh thành tòa nhà Bộ Tư lệnh Lục quân Campuchia được xây dựng bằng kinh phí viện trợ của Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Công trình được khánh thành vào dịp Bộ Tư lệnh Lục quân Campuchia kỷ niệm 19 năm ngày thành lập.
Ý kiến tại buổi lễ, Đại tướng Campuchia Meas Sophea đánh giá cao ý nghĩa của công trình này.
Cùng nhiều công trình khác do Bộ Quốc phòng Việt Nam viện trợ.
Nhân dịp này, Đại tướng Mia Sophia đã nhắc lại công lao to lớn của quân tình nguyện Việt Nam.
Trong việc giúp nhân dân Campuchia đánh đổ chế độ diệt chủng Pol Pot.
Ngăn chặn sự quay trở lại của chế độ bạo tàn này, góp phần giúp đất nước Chùa Tháp hồi sinh và phát triển như ngày nay.
Đại tướng Meas Sophea khẳng định, nhân dân và quân đội Hoàng gia Campuchia luôn coi trọng mối quan hệ láng giềng.
Hữu nghị truyền thống lâu đời, gắn bó tốt đẹp với quân đội và nhân dân Việt Nam.
Đồng thời sẽ làm hết sức mình để giữ gìn, vun đắp, phát triển mối quan hệ tốt đẹp này.
Ban chỉ đạo quốc gia năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào 2017 và năm hữu nghị Việt Nam Campuchia hai nghìn mười chín.
Đã họp tổng kết nhằm đánh giá những kết quả đạt được trong năm quan hệ hữu nghị với Lào, Campuchia.
Phát biểu tại phiên họp, đồng chí Phạm Bình Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao nhấn mạnh.
Năm 2017, hai nước Việt Nam Lào, Việt Nam Campuchia đã phối hợp chặt chẽ, tổ chức nhiều hoạt động phong phú.
Sinh động trong năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào 2017 và năm hữu nghị Việt Nam Campuchia hai nghìn mười chín.
Trong đó trao đổi gần 300 đoàn các cấp, phối hợp chặt chẽ, thực hiện tốt các hiệp định.
Thỏa thuận hợp tác giữa hai chính phủ, các chương trình, kế hoạch hợp tác của hai bên.
Góp phần đưa mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào và mối quan hệ hữu nghị Việt Nam Campuchia phát triển lên tầm cao mới.
Năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào, Lào Việt Nam 2017 và năm hữu nghị Việt Nam Campuchia hai nghìn mười chín.
Được đánh giá là một năm đạt được nhiều thành công lớn khi đã tổ chức trọng thể nhiều chương trình, sự kiện quan trọng và ý nghĩa.
Tinh thần và thành công của năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào 2017 và năm hữu nghị Việt Nam Campuchia.
Là động lực quan trọng thúc đẩy quan hệ giữa Việt Nam Lào, Việt Nam Campuchia phát triển vì lợi ích của nhân dân mỗi nước.
Vì hòa bình, ổn định và thịnh vượng ở khu vực và trên thế giới.
Tại Hà Nội, Bộ Y tế phối hợp Tổ chức Y tế Thế giới WHO tại Việt Nam khởi động chương trình hợp tác y tế giai đoạn hai nghìn.
Theo đó, trong chương trình hợp tác y tế giai đoạn 2018-2019, Bộ Y tế sẽ phối hợp với WHO để tăng cường.
Năng lực hệ thống y tế nhằm cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe có chất lượng và bình đẳng đối với tất cả mọi người.
Nhất là nhóm người nghèo và dễ bị tổn thương trước gánh nặng của các bệnh truyền nhiễm và không lây nhiễm cùng các mối đe dọa sức khỏe cộng đồng khác.
Cung cấp dịch vụ có chất lượng ở tuyến y tế cơ sở, nâng cao hiệu quả sử dụng nguồn tài chính y tế.
Tăng cường các quy định về dược phẩm, vaccine và các sản phẩm y tế.
Thực hiện các hoạt động chăm sóc sức khỏe toàn dân theo đúng kế hoạch bảo vệ, chăm sóc và cải thiện sức khỏe nhân dân của Chính phủ Việt Nam giai đoạn 2016.
Và kế hoạch chiến lược của Liên Hợp Quốc năm 2017-2021.
Country. And they were not willing to give us the control over this country. So Ho Chi Minh, generously enough, offered, maybe for us, maybe for the Jewish people, to come to live in Vietnam, which was extremely generous and kind offer. But of course, for David Ben Gurion, it was very important that we have our own country in our own land, which is the

Offer. And the one thing I really pity in this is that we have this registration of these meetings, but I couldn't find any picture of this meeting. I don't know if there is one, but I wish, one of the things I hope I
và chúng tôi không tự nhiên cho chúng tôi quyết định đất nước của chúng tôi
vì vậy ho chi minh đã tự nhiên đề cập cho chúng tôi
Have many actions to, well, enhance our bilateral relations. I know that in this year Israel will celebrate the 70 years. So do you have any plan to show the Vietnamese?
nó là một thị trấn rất đơn giản và đơn giản
nhưng đối với david ben gurion rất quan trọng là chúng tôi có đất nước của chúng tôi
trong đất nước của chúng tôi đó là đất nước israel
đây là nơi của chúng tôi mà chúng tôi đã sống dần dần

We want to introduce him a little bit. We are going to.
vì việc ông ấy đã đề cập cho chúng tôi
và một thứ tôi rất thích thích trong việc này là
chúng tôi đã tự nhiên quyết định đất nước của chúng tôi
In different sides of the continent, still there is something very much in common in our, I would say, national behavior. Do you find any
Difficult when you're living in Vietnam? The summer here is so hot and
nhưng tôi mong một trong những điều tôi mong có thể làm
A lot to do during the weekend. You said that you love food in Vietnam. So which is the best? Well, I like the coffee, the Vietnamese coffee, very much. Especially I like it when it's cold and sometimes with the condensed milk. And the flavor.
tôi nghĩ nó sẽ rất hạnh phúc
tôi có thể tạo một hình ảnh lớn và đặt vào đất nước của tôi
Similarities between the Israelis and the Vietnamese in the spirit. We share our
để chia sẻ một hình ảnh vui vẻ và hạnh phúc

và giữa người dân của chúng tôi

The future, and we get closer and closer, maybe not geographically, but by our heart and by our minds. Thank you for your sharing and thank you for your positive.
Actively contributing to our bilateral.
đất nước israel sẽ kết thúc bảy mươi năm
Với Hà Nội trong một chuyến đi du lịch, anh.
Van Loon, một công dân người Hà Lan, đã bị.
Thu hút bởi nhịp sống năng động và thoải mái ở nơi đây và cũng chính bởi vậy.

Gentlemen, after arriving in Hanoi on holiday, Dutchman Kieran Van Loon was.
Attracted by the dynamic and relaxed lifestyle.
chúng tôi sẽ làm một điều nhỏ để đặt vào lúc
số cấp bảy mươi năm kỷ niệm của quốc gia
Và cũng chừng ấy quãng thời gian, anh.
Tham gia huấn luyện thể lực cho các học viên thuộc.
Trung tâm huấn luyện thể lực The Fitness Village, một.

nó hợp tác tạo tấm vận hành và nền tảng
For holidays.
Because we have friends living here. So we decided to visit the
Friends and to see what Vietnam was like. And we really
Enjoyed being in Hanoi in Vietnam. So, as a matter of fact, we had a job opening in Vietnam, my fiance and I. So we both applied for the job and we both got hired as well.
chúng tôi muốn giới thiệu với các giáo sư tuyệt vọng của albert einstein

Kung fu. Đến năm 18 tuổi, anh đã bắt đầu dạy võ, kèm với đó là nhiều môn rèn luyện thể.
có những câu hỏi gì cho mr nada
Rien hiểu rất rõ những cách thức để đạt kết quả cao trong rèn luyện.
tôi cảm thấy rất tuyệt vọng về người việt nam
Really young, and I started teaching it when I was 18. And then

ở đây tôi cảm thấy rất thân thiện
những người israel và những người việt nam rất khác nhau
Cúng, Quirrell hướng dẫn các học viên bộ môn Body Pump, một bộ môn.
Chuyên sử dụng tạ thanh để hoàn thiện.
Cơ thể. Với những động tác từ nhẹ nhàng.

Hơn các bài tập thể dục thông.
Và đốt năng lượng với máy đạp xe. Hoàn toàn hạnh phúc với cuộc sống ở Hà Nội.
Biết thành phố này là nơi tuyệt vời để gặp gỡ.

There are a lot of things I like about Hanoi. It's really authentic. It's like I like the houses, for example. Like everything is
It's really nice actually because.
Well, we have a lot of.
Expats in Hanoi. So also in my classes I have a lot of
bạn có nhiều điều gì phải làm trong ngày giá
bạn đã nói rằng bạn thế ư finanz